Kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, vừa qua, Thiếu tướng Trịnh Đình Thạch, Phó Chính ủy Bộ Tư lệnh Quân khu 5 cùng đoàn công tác của Quân khu 5 đã đến thăm và tặng quà các thương bệnh binh tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Duy Tiên, xã Yên Nam, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Thăm tặng quà các đồng chí thương bệnh binh tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Duy Tiên, Thiếu tướng Trịnh Đình Thạch đã ân cần thăm hỏi tình hình bệnh tình và đời sống gia đình của các đồng chí thương bệnh binh đang điều trị tại trung tâm, đồng thời động viên các đồng chí thương binh phát huy truyền thống cao đẹp của người lính, tích cực điều trị bệnh tật, vượt qua nỗi đau, khắc phục khó khăn trong cuộc sống, tiếp tục làm gương sáng cho thế hệ trẻ.
Đối với trung tâm, Thiếu tướng Trịnh Đình Thạch lưu ý các cán bộ trung tâm cần tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm, chăm lo tốt hơn nữa đời sống vật chất, tinh thần cho các thương binh, bệnh binh tại trung tâm.